Thưa quý vị, không để đứt gãy nguồn cung xăng dầu, lương thực, bình ổn thị trường, giá cả, đảm bảo Tết an toàn, tiết kiệm, vui tươi lành mạnh.
Đó là những chỉ đạo nổi bật của Chính phủ tại nghị quyết số 156 NQCP phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2023.
Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, thủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh tiếp tục thực hiện nhất quán mục tiêu giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
Bộ Công Thương, Bộ Tài chính và các cơ quan địa phương theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.
Theo dõi sát diễn biến cung cầu thị trường, giá cả, chủ động triển khai chương trình bình ổn thị trường, giá cả.
Nhất là trong những tháng cuối năm 2022 và dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 để giữ ổn định thị trường giá cả.
Chính phủ cũng yêu cầu Ban chỉ đạo 389 quốc gia tăng cường kiểm tra, đôn đốc Ban chỉ đạo 389 các bộ, ngành, địa phương và lực lượng chức năng.
Trong việc thực hiện kế hoạch về công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Trên các tuyến địa bàn trọng điểm, trong đó tập trung các mặt hàng thiết yếu như xăng dầu, rượu, bia.
Thuốc lá, bánh kẹo, hàng hóa giả nhãn hiệu, hàng vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm, các loại hàng cấm như ma túy, pháo nổ.
Động vật hoang dã, xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi buôn lậu, hàng giả, đầu cơ, tích trữ, găm hàng.
Thực hiện chỉ đạo của chính phủ dịp cuối năm, lực lượng chức năng các địa phương liên tiếp bắt giữ nhiều vụ buôn bán, vận chuyển pháo lậu.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trong lúc tuần tra mật phục tại khu vực cột mốc 75/10.
Thuộc ấp Thạnh Tây, xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Tổ tuần tra đồn biên phòng Lộc Thiện phát hiện hai đối tượng đang vác thùng các tông di chuyển từ biên giới vào nội địa.
Khi tổ tuần tra tiến hành vây bắt, đối tượng bỏ lại tăng vật, lợi dụng trời tối, rừng cây rậm rạp để trốn thoát.
Tại hiện trường, tổ tuần tra thu giữ hai thùng các tông, bên trong chứa 18 khối hình hộp chữ nhật.
Có chữ nước ngoài và hình pháo hoa với tổng trọng lượng 62 kg.
Còn tại Vĩnh Phúc, Công an huyện Sông Lô phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phát hiện bắt quả tang Trần Xuân Huy, chú ở xã Tân Lập, huyện Sông Lô, điều khiển xe mô tô vận chuyển một thùng các tông.
Bên trong chứa 28 hộp pháo nổ do nước ngoài sản xuất với tổng trọng lượng là gần 50 kg.
Huy khai nhận mua số pháo trên để bán kiếm lời trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Thưa quý vị, cứ đến dịp cận kề Tết Nguyên đán thì câu chuyện về những tấm vé máy bay.
Vé xe hay vé tàu lại là chủ đề nóng được người dân trên cả nước quan tâm.
Hiện nay, đa phần các loại hình vận tải hành khách đều đã mở bán vé cho dịp cao điểm.
Người dân về nghỉ Tết Nguyên đán.
Nhiều người cũng đã mua được cho mình những chỗ ngồi tốt vào những ngày đẹp, giờ đẹp.
Số chỗ thì ngày một giảm dần, còn những người khác chậm hơn thì cũng đối mặt với rủi ro cao hơn.
Khi mà rất nhiều đối tượng lừa đảo đã tận dụng cơ hội này để chiếm đoạt tài sản của người dân qua những tấm vé máy bay, vé tàu. Mặc dù quy định thông tin trên vé tàu và thông tin trên giấy tờ tùy thân của người dân.
qua những tấm vé máy bay vé tàu
Tết đang ngày một tăng cao dịp cận Tết Nguyên đán năm nay thì trên các trang mạng xã hội hay là trên xuất hiện rất nhiều trang web ở trên internet, xuất hiện các cái đối tượng lừa đảo bán những cái tấm vé tàu Tết cho người dân.
Và nhiều người thì đã phải dính phải bẫy lừa đảo của các đối tượng này.
Đây là một trong những trường hợp điển hình của tình trạng lừa đảo bán vé tàu qua mạng.
Hai thẻ lên tàu với đầy đủ thông tin khách hàng.
Ngày giờ xuất phát từ Hà Nội đi Đồng Hới được gửi về điện thoại của hai khách hàng này.
Thế nhưng thực tế khi đến ga, quét mã QR để lấy thẻ lên tàu thì đây mới là vé của hai hành khách này. Một tấm vé được bán cho rất nhiều người với mức chênh lệch là khoảng 400.000 đồng một vé. Có ba dạng. Dạng thứ nhất là hoàn toàn là do vé giả. Đây là những hành.
một tấm vé được bán cho rất nhiều người
Không đúng với tên rồi số căn cước công dân.
Cũng như là giấy khai sinh của hành khách cũng được coi là vé không hợp lệ.
Và một loại thứ ba nữa là vé của đường sắt nhưng đã được sửa chữa thông tin.
Cho nên là đúng tên, đúng số chứng minh thư của hành khách.
Nhưng không khớp với hệ thống bán vé của ngành đường sắt.
Thì tất cả những cái vé này đều được coi là vé không đúng quy định.
Và theo luật thì khi phát hiện ra hành khách sẽ phải mua vé bổ sung.
Với cái giá bằng 1,3 lần so với giá trị của vé.
Thời gian gần đây, rất nhiều hội nhóm trên mạng xã hội đã tổ chức mua bán.
Trao đổi, thậm chí là chuyển nhượng quyền sử dụng những tấm vé tàu Tết.
Ngành đường sắt khẳng định không thể tự ý mua bán trao đổi vé tàu.
Bởi một khi đã đặt vé, tấm vé này gắn liền với thông tin cá nhân đặt mua.
Người mua lại có thông tin không trùng khớp sẽ không được lên tàu.
Trước nhu cầu về vé tàu Tết tăng cao và tăng đột biến so với cùng kỳ năm ngoái.
Ngành đường sắt đã lên các phương án tổ chức chạy thêm tàu.
Bán thêm vé cho người dân, tập trung vào các ngày cao điểm trước kỳ nghỉ Tết. Năm nay thì chúng tôi đưa ra cái kế hoạch là chạy khoảng 356 chuyến tàu cho dịp Tết, tương ứng với 176.000 chỗ.
Và so với Tết năm ngoái thì tăng lên là 130 chuyến và tăng khoảng 67.000 chỗ.
Tuy nhiên thì đó là kế hoạch chúng tôi cũng xác định là cũng phải linh hoạt theo thị trường.
Về sức kéo sức chở, rồi về biểu đồ thì chúng tôi cũng cố gắng để sẵn sàng phục vụ người dân.
Tuy nhiên những dịp cao điểm thì anh cũng biết rồi.
Có thể là lượng khách sẽ tăng cao.
Thì theo cái nhu cầu của thị trường thôi, chúng tôi cũng sẽ đáp ứng được tối đa.
Những cái gì mà chúng tôi đã chuẩn bị và có thể là lập thêm các đoàn tàu khi cần thiết.
Hiện nay, vé cho các khung giờ đẹp ngày đẹp thì gần như đã kín chỗ.
Tuy nhiên vẫn còn có sự thay đổi theo nhu cầu.
Vì vậy người dân cần liên tục cập nhật để có thể mua vé vào những ngày giờ cao điểm này.
Và khi có nhu cầu mua vé tàu Tết thì nên vào trang web chính thức của ngành đường sắt.
Không mua bán trao đổi vé trên các trang mạng xã hội.
Trang web không chính thống hay các hội nhóm không đảm bảo uy tín.
Còn nếu đã đặt mua vé, hãy nhanh chóng kiểm tra thông tin chính xác của vé đã đặt mua.
Trên trang web của ngành đường sắt, tránh những rủi ro không đáng có sát ngày khởi hành.
Việc đi lại sẽ gặp nhiều khó khăn, thậm chí gián đoạn khi mà các đoàn tàu Tết đang dần kín chỗ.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

Hai dự kiến lập đỉnh mới, Bộ Công Thương dự kiến vào giữa tháng 12.
Kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước cán mốc 700 tỷ đô la Mỹ.
Con số này sẽ xác lập một mốc mới sau kết quả của năm 2021 là 668,5 tỷ đô la Mỹ.
Mặc dù đạt con số ấn tượng, nhưng Bộ Công Thương vẫn nhìn nhận.
Trong bối cảnh nhu cầu hàng hóa toàn cầu đang chậm lại.
Đặc biệt là từ hai thị trường hàng đầu của Việt Nam là Hoa Kỳ và EU.
Xuất nhập khẩu hàng hóa gặp khó.
Để hạn chế tối đa những ảnh hưởng của hoạt động xuất nhập khẩu.
Bộ Công Thương cho biết sẽ nỗ lực đa dạng hóa thị trường xuất nhập khẩu.
Tranh thủ cơ hội của từng thị trường, mặt hàng để đẩy mạnh xuất khẩu.
Dịp Tết Nguyên đán năm nay, ước tính hàng hóa dự trữ tăng khoảng 7 đến.
So với cùng kỳ năm trước, trong đó tập trung chủ yếu đối với một số mặt hàng thiết yếu.
Kinh tế từng bước phục hồi sau đại dịch covid mười chín.
Nên người dân có xu hướng tăng chi tiêu trong mua sắm.
Do đó, thị trường hàng hóa giai đoạn cuối năm và Tết Nguyên đán.
Được dự đoán sôi động hơn nhiều so với cùng kỳ năm trước.
Nhu cầu hàng hóa tăng cộng với việc Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán gần nhau.
Nên công tác dự trữ chuẩn bị cho dịp Tết Nguyên đán.
Đã và đang được các địa phương, doanh nghiệp gấp rút triển khai.
Bộ Y tế đề xuất hơn 9.000 giấy đăng ký lưu hành thuốc hết hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 chưa kịp gia hạn sẽ được tiếp tục sử dụng.
Đề xuất được Bộ Y tế nêu tại báo cáo tổng kết triển khai.
Về gia hạn giấy đăng ký lưu hành thuốc.
Trong bối cảnh hơn 40% số lượng thuốc trên thị trường sẽ không thể lưu hành.
vào ngày 1 tháng 1 năm 2023 do không được gia hạn.
Cụ thể, hơn 9.000 số đăng ký thuốc trên tổng số 21.
Sẽ hết hạn vào ngày 31 tháng 12. Trong khi đó.
Thủ tục gia hạn theo quy định hiện hành vẫn rất chậm.
Và không đáp ứng được nhu cầu thực tiễn.
Hiện dự kiến mỗi tháng, Cục Quản lý Dược chỉ xử lý được khoảng 500 hồ sơ gia hạn.
Tối đa khoảng 6 hồ sơ một năm.
Trong khi chỉ riêng trong năm 2023 sẽ có gần 14.
Hồ sơ cần gia hạn.
Thưa quý vị, cách trung tâm Hà Nội 30 km.
Làng hoa Mê Linh được ví như thủ phủ của các loài hoa.
Tại khu vực phía Bắc.
Và từ ngày 9 tháng 12 đến ngày
Một tháng 12, lần đầu tiên Hà Nội có festival Hoa rực rỡ sắc màu.
Với chủ đề Mê Linh rực rỡ sắc hoa.
Thu hút đông đảo du khách khắp cả nước.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Hoa lan, hoa hướng dương, hoa cúc, hoa giấy.
Đặc biệt là hoa hồng.
Loài hoa đặc trưng của Mê Linh đang hội tụ và khoe sắc.
Trên quy mô 4.300 m hai.
với 10 cụm nghệ thuật sắp đặt.
Tại khu vực đường Kéo Quân, cổng đền Hai Bà Trưng.
Đặc biệt, điểm nhấn của lễ hội.
Chính là con đường trái tim dài 20 mét.
Được trang trí 100% từ hoa hồng.
Và những thác hoa cao 4 mét.
Tạo nên không gian đầy màu sắc.
Thu hút đông đảo du khách từ khắp nơi.
Thì hôm nay thì bản thân rất là vui.
Và rất là thích thú khi đến cái lễ hội hoa như thế này.
Thì cảm thấy là vui lắm ấy.
Và mong muốn là hàng năm thì sẽ có những cái lễ hội hoa.
Được tổ chức như thế này để.
Làm sao là thúc đẩy cái kinh tế của bà con.
Mặc dù là lần đầu tiên tổ chức lễ hội hoa.
Thế nhưng hầu hết các hộ trồng hoa trên địa bàn huyện.
Đều hứng khởi tham gia lễ hội hoa.
Với hy vọng quảng bá thương hiệu hoa Mê Linh.
Tới du khách thập phương.
Đây cũng là một cơ.
Hội để không chỉ người dân quê mình.
Được ngắm những bông hoa tươi đẹp.
Được tập trung khoe sắc ở đây.
Một phần là ngắm cái thành quả lao động của mình.
Và cũng là một phần là giới thiệu cho du khách cả nước biết.
Là quê hương mình đã đóng góp những bông hoa đẹp.
Đi khắp mọi miền.
Bên cạnh khu trưng bày hoa.
Tại festival, người dân còn có dịp.
Được trải nghiệm 85 gian hàng quảng bá.
Giới thiệu nhiều sản phẩm tiêu biểu.
Của các doanh nghiệp thành phố Hà Nội.
huyện Mê Linh và 10 tỉnh thành phố trong cả nước.
Ngoài cái việc mà các hộ trồng hoa.
Được quảng bá thương hiệu hoa của Mê Linh.
Là một trong những vùng trồng hoa.
Và có cái thế mạnh đó là hoa hồng.
Để quảng bá cho người dân thủ đô.
Cũng như là các tỉnh thành khác trong cả nước.
Năm nay cũng là năm tiền đề.
Để sau này để huyện cũng sẽ định hướng.
Để phát triển nghề trồng hoa.
Cũng như là ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Cũng như là ứng dụng công nghệ cao.
Vào việc trồng hoa.
Festival Hoa Mê Linh bên cạnh.
Việc xúc tiến thương mại nông nghiệp.
Còn mở ra cơ hội cho chính quyền.
và nhân dân huyện Mê Linh quảng bá.
Tiềm năng du lịch, văn hóa truyền thống của địa phương.
Vào ngày hôm qua, ngày 9 tháng 12.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố bắt giam.
Đối với Lê Hồng Khanh, giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Tư vấn dịch vụ nông nghiệp Lâm Phát.
Lê Hạ, giám đốc trung tâm quy hoạch.
Và thiết kế nông lâm nghiệp trực thuộc.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Trương Ngọc Đức, nhân viên điều tra.
Quy hoạch rừng, Trung tâm Quy hoạch.
Và thiết kế nông lâm nghiệp để điều tra.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong hoạt động thiết kế thẩm định phương án.
Và dự toán khai thác tận thu gỗ.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy quản lý.
Theo kết quả điều tra, Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy.
Đã hợp đồng với công ty Lâm Phát.
Và Trung tâm Quy hoạch và Thiết kế Nông lâm nghiệp.
Để thiết kế thẩm định phương án khai thác tận thu.
Gần 158 hectare gỗ rừng thông.
Bị thiệt hại do cháy rừng vào năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, các đối tượng đã thiếu trách nhiệm.
Không thực hiện đúng quy trình thiết kế thẩm định.
Kết quả tổng doanh thu đã khai thác.
Bán ra hơn 22 tỷ đồng.
Trong khi tổng doanh thu theo phương án.
Được phê duyệt là 6,3 tỷ đồng.
Kết quả giám định định giá tài sản.
Hành vi của các đối tượng gây thiệt hại cho nhà nước.
Với số tiền hơn 5,6 tỷ đồng.
Ngoài ra hiện nay còn 10,9 hectare rừng thông.
Ở xã Phú Sơn, thị xã Hương Thủy chưa khai thác.
Do công tác phát hiện đấu tranh kịp thời.
Của cơ quan công an cho nên đã giữ lại được.
Hectare rừng thông đang phục hồi này.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận.
Đã bàn giao đối tượng Đặng Văn Vinh.
Trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Cùng tang vật cho cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh, Đặng Văn Vinh khai nhận.
Đã tìm kiếm thông tin liên hệ với người thân.
Của những người đang bị bắt giữ điều tra.
Về các hành vi vi phạm pháp luật.
Và tự nhận rằng bản thân có nhiều mối quan hệ.
Với cán bộ công an có thể chạy án.
để cho người bị bắt giữ được hưởng án treo.
Hoặc là tại ngoại.
Sau đó yêu cầu gia đình có người bị bắt giữ.
Đưa cho Vinh số tiền từ 30 đến 100 triệu đồng.
Để đối tượng chạy án.
Nhưng sau khi nhận tiền thì đối tượng đã chiếm đoạt.
Và sử dụng để tiêu xài cá nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào trưa ngày chín tháng mười hai.
Phòng cảnh sát hình sự đã bắt quả tang.
Đối tượng Đặng Văn Vinh đang nhận 10 triệu đồng.
Để chạy án của một người trên địa bàn.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Công an tỉnh đề nghị những ai là nạn nhân.
Của đối tượng Đặng Văn Vinh thì liên hệ.
Với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận.
Địa chỉ khối cảnh sát phường Mỹ Bình.
thành phố phan rang tháp tràm số điện thoại hai nghìn năm trăm chín mươi ba tám trăm hai mươi bốn ba trăm hai mươi bốn
Công an phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc qua mạng internet.
Tại một tròi lá tại tổ 4 khu phố Phi Kinh, phường Vĩnh Hiệp.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an phường Vĩnh Hiệp.
Đã mật phục bắt quả tang 17 đối tượng.
Có hộ khẩu thường trú trên địa bàn.
Đang tham gia đá gà ăn tiền trực tuyến qua mạng internet.
Được live stream tại Campuchia.
Tạm giữ tại hiện trường gồm 4 điện thoại di động.
Số tiền gần 60 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Của mùa đông năm nay.
Nhiệt độ thấp kèm với giá rét khiến cho số bệnh nhân.
Phải nhập viện tăng lên, đặc biệt là ở người già và trẻ nhỏ.
Những bệnh thường gặp khi trời lạnh là liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Tăng huyết áp, đột quỵ, cúm và viêm phổi.
Khoa khám bệnh, Bệnh viện 19 tháng 8.
Những ngày này, số bệnh nhân đến khám bệnh tăng gấp đôi so với trước.
Trong đó người già chiếm đến 80%.
Bệnh nhân chủ yếu mắc các bệnh về hô hấp, xương khớp.
Tuổi nó càng cao lên thì nó sẽ ảnh hưởng nhiều hơn, là nó sẽ ho này, xong nó đau đầu này, tiền đình đấy cháu, với nó xương khớp nó nhức mỏi. Sang mùa lạnh này thì các bệnh lý về hô hấp sẽ nhiều hơn rất nhiều.
Kể cả ở người già và trẻ em.
Và cái đợt này thì vẫn dư âm của cái sốt xuất huyết vẫn còn.
Nên là cái tỷ lệ bệnh nhân khám về sốt xuất huyết vẫn rất nhiều.
Ngoài ra còn các bệnh lý về hô hấp nhiều hơn.
Giống như là cúm, cúm A, cúm mùa, cúm A, B.
Bệnh Covid đôi lúc vẫn lác đác vẫn có.
Ngoài ra các bệnh lý về viêm phế quản rồi viêm phế quản phổi và viêm phổi cũng khá nhiều.
Nguy hiểm hơn, thời tiết lạnh khiến nhiều người già bị đột quỵ.
Tại khoa đơn nguyên đột quỵ Bệnh viện Thanh Nhàn, mỗi ngày có khoảng gần 20 bệnh nhân nhập viện.
Theo các bác sĩ, thời tiết lạnh là mối nguy hàng đầu với người cao tuổi.
Có tiền sử tăng huyết áp, nguy cơ dẫn đến tai biến, đột quỵ, tử vong nếu không xử trí kịp thời. Đi làm về thay quần áo thì là bị chóng mặt, quay trong nhà vệ sinh thôi. Thì là mấy anh bảo vệ thì là mới phát hiện ra, anh mới gọi cho người nhà, gọi xe cấp cứu thẳng vào đây.
Vào tháng khoảng tháng 10, tháng 11, tháng 12, tháng 1, thế còn ở miền Trung vào khoảng tháng 12.
Thì người ta thấy cái tỷ lệ bệnh nhân, số lượng bệnh nhân đột quỵ cũng tăng lên đến khoảng 10 đến 15%.
Để lý giải cho cái việc này thì tại sao là cái lượng bệnh nhân đột quỵ lại tăng lên?
Khi mà vào cái thời tiết lạnh ấy, thì nó có nhiều nguyên nhân.
Nhưng mà người ta thấy là khi mà thời tiết lạnh ấy thì là cái cơ thể là phải tăng cái.
Cái sản xuất cái catecholamin để làm cho cái co mạch máu ở ngoại biên lại.
Không chỉ người già nhập viện do thời tiết trở lạnh.
Tại nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Số trẻ em bị mắc các bệnh như cúm A, cúm B, viêm phế quản, nhập viện cũng gia tăng.
Trong cái đợt thời tiết thay đổi thất thường như này.
Thì các bậc cha mẹ nên giữ ấm cho con cái.
Khi ra ngoài mặc quần áo ấm, đội mũ len, đi giày tất đầy đủ.
Hai là vệ sinh tốt.
Vấn đề mũi họng, thực hiện các biện pháp như là nhỏ mũi.
Súc miệng nước muối, sử dụng các cái thuốc dung dịch sát khuẩn họng để súc họng.
Cho con ăn uống đầy đủ để tăng cường thể trạng.
giúp con có thể chống chịu bệnh tật
Trong những ngày tới, thời tiết tiếp tục trở lạnh.
Nếu không có những biện pháp phòng kịp thời.
Số trẻ nhỏ và người lớn tuổi mắc bệnh sẽ còn gia tăng.
Đặc biệt, vào sáng sớm, tiết trời lạnh hơn ban ngày.
Nên việc tập thể dục dưỡng sinh ở người cao tuổi cũng không nên quá sớm.
Cần tránh những nơi nhiều gió và giữ ấm cơ thể một cách hợp lý.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa tiến hành kiểm tra.
Cửa hàng kinh doanh Trang Nemo.
Tại đường Nguyễn Trãi, quận 1, tp Hcm, bước đầu cơ quan chức năng phát hiện nhiều sản phẩm.
Có dấu hiệu không có hóa đơn chứng từ mua bán và nghi giả các nhãn hiệu nổi tiếng thế giới.
Tại thời điểm kiểm tra cửa hàng Trang Nemo số 269 C, D, đường Nguyễn Trãi, quận 1, tp hcm.
Đội 2 Cục Quản lý Thị trường tp hcm đã phát hiện.
Tại tầng trệt có rất nhiều quần áo, phụ kiện, túi xách được gắn mác của các nhãn hiệu nổi tiếng.
Tầng 1 trưng bày nhiều sản phẩm túi xách, giày dép dán logo thương hiệu nổi tiếng của thế giới như Chanel, Gucci, Prada.
Theo đội quản lý thị trường số 2, hiện đại diện cửa hàng Trang Nemo chưa xuất trình đầy đủ các giấy tờ liên quan.
Đến nguồn gốc xuất xứ của nhiều sản phẩm tại cửa hàng.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục kiểm đếm, phân loại các sản phẩm để truy xuất nguồn gốc các sản phẩm.
Trước đó vào tháng 9 năm 2022, lực lượng quản lý thị trường tp hcm đã kiểm tra và quyết định xử phạt.
Hơn 27 triệu đồng về hành vi giả nhãn hiệu đối với cơ sở trên.
Trang Nemo tên thật là Nguyễn Xuân Hương Trang, sinh năm 1992, ngụ tp Hcm, là một người bán hàng online nổi tiếng.
Trên mạng xã hội. Hiện Tòa án Nhân dân quận 1 tp Hcm đang bổ sung điều tra xét xử người này về tội gây rối.
trật tự công cộng xảy ra hồi tháng 1 năm 2022.
Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Trần Hoàng Anh, 38 tuổi, ngụ tại tỉnh Tây Ninh để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Công an quận 11 tp hcm nhận được đơn trình báo của người dân ngụ phường 14 quận 11 có một người đàn ông đến gõ cửa.
Sinh vào nhà để chống thấm cho tầng 4 chung cư. Tưởng là nhân viên sửa chữa của chung cư, nạn nhân cho vào nhà.
Khi vào nhà, người đàn ông đi kiểm tra một vòng rồi bất ngờ dùng dao kề vào cổ, uy hiếp bắt nạn nhân đưa 10 triệu đồng.
Lợi dụng sơ hở của kẻ gian lúc bị khống chế xuống bếp lấy chìa khóa tủ tiền, nạn nhân bỏ chạy ra ngoài tri hô.
Kẻ cướp tẩu thoát. Công an quận 11 tp Hcm vào cuộc điều tra. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng xác định Trần Hoàng Anh.
Chính là nghi phạm nên tiến hành truy bắt. Ngày 9 tháng 12, tổ trinh sát hình sự công an quận 11 bắt giữ Hoàng Anh.
Khi nghi phạm này đang lẫn trốn ở tỉnh Tây Ninh. Tại cơ quan điều tra, nghi phạm thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Do thiếu nợ nên đã nảy sinh ý định và thực hiện hành vi cướp tài sản. Ngoài ra, trong thời gian bỏ trốn.
Người này còn khai thực hiện hai vụ trộm xe máy. Công an quận 11 đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Ngày 10 tháng 12, một công ty bên trong khu công nghiệp Hải Sơn, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã xảy ra cháy gây thiệt hại lớn về tài sản. Các đơn vị chức năng có liên quan đã túc trực nhiều giờ.
Để khống chế vụ cháy, giảm thiệt hại cho doanh nghiệp.
Khoảng 8 giờ ngày 10 tháng 12, người dân thấy lửa khói bốc ra từ bên trong một công ty nằm trên đường số 6.
Khu công nghiệp Hải Sơn, xã Đức Hòa Hạ.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Đám cháy sau đó bùng phát mạnh, công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Lực lượng chữa cháy tỉnh Long An đã điều nhiều xe cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành chữa cháy.
Đến 12 giờ cùng ngày, đám cháy vẫn bùng cháy dữ dội, có nguy cơ lan sang các khu vực xung quanh.
Để đảm bảo an toàn, một số nhà xưởng công ty lân cận đã cho công nhân tạm nghỉ di tản ra phía ngoài.
Phần lớn mái tôn nhà xưởng công ty cháy đã đổ sập.
Các tuyến đường xung quanh vụ cháy công ty trong khu vực công nghiệp được lực lượng chức năng phong tỏa phục vụ công tác chữa cháy.
Xe cứu hỏa liên tục tiếp nước. Vụ cháy đã khiến nhiều tài sản bên trong công ty bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được tiếp tục điều tra.
Sau hơn một tháng triển khai thực hiện kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai về tổ chức tuần tra vũ trang.
Tuần tra nghiệp vụ giữa các lực lượng công an phối hợp, còn gọi là tổ công tác 161.
Đã tạo được.
Chuyển biến rõ rệt về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn và được các tầng lớp nhân dân đồng tình ủng hộ.
Ngay sau khi Công an tỉnh Đồng Nai tổ chức lễ ra quân, tổ công tác 161 là lực lượng phối hợp gồm.
Cảnh sát hình sự, giao thông trật tự 113 cơ động và nhiều đơn vị khác trực thuộc các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Và công an các địa phương đã tiến hành tuần tra vũ trang kết hợp tuần tra nghiệp vụ nhằm phòng ngừa đấu tranh.
Với các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Phát huy vai trò nồng cốt, lực lượng cảnh sát hình sự đã chủ động nắm tình hình địa bàn, tuyến, khu vực trọng điểm.
Phức tạp về an ninh trật tự, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, qua đó phát hiện, bắt xử lý các loại tội phạm.
Vi phạm pháp luật hoạt động trên các địa bàn tuyến giao thông.
Tính từ ngày 17 tháng 10 đến nay, tổ công tác 161 toàn công an tỉnh đã kiểm tra gần 3.800 trường hợp.
Phát hiện hơn 1.200 trường hợp vi phạm, chủ yếu liên quan đến gây rối trật tự công cộng, tàn trữ sử dụng vũ khí thô sơ.
Công cụ hỗ trợ, đòi nợ thuê, cho vay nặng lãi, tàn trữ sử dụng trái phép chất ma túy, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Qua đó đã khởi tố 36 vụ, hơn 140 đối tượng, tạm giữ nhiều tăng vật phương tiện liên quan.
Nhờ vậy, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai giảm tới 67% tội phạm gây rối trật tự công cộng.
Giảm 42% tội phạm trộm cắp tài sản so với thời gian trước.
Nhiều đối tượng mang vũ khí, hung khí sẵn sàng gây án đã bị khống chế bắt giữ kịp thời.

Bà Vũ Thị Tuyến kinh doanh hàng ăn đêm tại vòng xoay ngã tư Tân Phong, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Từ nhiều năm nay, từng chứng kiến không ít vụ việc đối tượng lưu manh côn đồ gây mất an ninh trật tự trên đường phố.
Song từ ngày tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai đi vào hoạt động.
Bà cảm thấy yên tâm, phấn khởi hơn vì những hành vi gây mất an ninh trật tự.
Như trước không còn tái diễn.
Tình hình an ninh trật tự từ hôm mà ra quân tới giờ.
Là thấy không có đua xe hay là đánh nhau gì nữa.
Thấy có vẻ là yên ắng rồi.
Người dân buôn bán đêm hay là những người ấy, những người mà đi cũng không có sợ.
Không có yên tâm không như hồi trước.
Kết quả đạt được trong công tác đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn toàn tỉnh mới chỉ là bước đầu.
Để tiếp tục giữ vững và phát huy, góp phần củng cố niềm tin của cấp ủy.
Chính quyền các ngành các cấp và nhân dân và lực lượng công an.
Đơn vị chủ công của tổ công tác 161 đã đề ra một số giải pháp thực hiện trong thời gian tới.
Nhằm từng bước nâng cao chất lượng, hiệu quả, uy tín, xứng danh là quả đấm thép của Công an Đồng Nai.
Duy trì, thậm chí là còn tăng cường hơn nữa về thời gian và lực lượng để tham gia tuần tra khép kín địa bàn.
Đề ra một cái số.
Phương án tuần tra mang tính chất nghiệp vụ chuyên sâu.
Và thời gian, địa điểm cũng sẽ được thay đổi linh động.
Để làm sao cho tội phạm không kịp nắm bắt được cái thời gian, địa điểm mà.
mà đối phó với lực lượng một trăm sáu mươi
Để chúng tôi sẽ có cái biện pháp phòng ngừa và trấn áp có hiệu quả với loại tội phạm trên đường phố.
Tuyên truyền đến với quần chúng nhân dân về cái hiệu quả.
Và cái chức năng nhiệm vụ.
Của lực lượng tuần tra 161.
Để quần chúng nhân dân kịp thời cung cấp những thông tin liên quan đến an ninh trật tự.
Đến lực lượng 161.
Chúng tôi có những phương án tuần tra hợp lý.
Cũng như là kịp thời vây bắt các đối tượng phạm pháp quả tang.
Ngăn chặn kịp thời những hành vi vi phạm pháp luật xảy ra trên đường phố.
Với những kết quả nổi bật từ những ngày thành lập đến nay.
Tổ công tác 161 của công an tỉnh và công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục khẳng định là lực lượng tinh nhuệ hiện đại, là quả đấm thép.
Trấn áp tội phạm tại địa bàn, bảo vệ bình yên cuộc sống cho người dân.
Dịp cuối năm là thời điểm hoạt động buôn lậu thường gia tăng mạnh.
Và nhất là tại các tỉnh có đường biên giới với nước bạn Campuchia.
Tỉnh Tây Ninh đang tăng cường lực lượng quản lý, bảo vệ biên giới.
Đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại.
Với vị trí địa lý địa hình đặc thù, tỉnh Tây Ninh có chiều dài hơn 240 km biên giới.
Tiếp giáp với nước bạn Campuchia, với tổng số 16 trạm cửa khẩu và 72 đường mòn lối mở.
Ở thời điểm cuối năm, trước nhu cầu của người tiêu dùng tăng cao, lợi dụng địa bàn biên giới.
Tình trạng buôn lậu vận chuyển hàng trái phép qua biên giới đang dần diễn biến phức tạp.
Trước tình hình như thế thì Đảng ủy Bộ Chỉ huy.
Cũng đã xây dựng các kế hoạch và căn cứ theo các kế hoạch của trên.
Cũng như là cái sự chỉ đạo lãnh đạo của tỉnh ủy, ủy ban, của các phối hợp với các sở ngành.
Để phối hợp nhịp nhàng trong công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, đặc biệt tập trung ở trên khu vực biên giới.
Chỉ trong 3 tháng từ ngày 26 tháng 8 đến ngày 26 tháng 11, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh đã xử lý 72 vụ, 135 đối tượng.
Gồm xuất nhập cảnh trái phép 49 vụ.
Với 122 đối tượng, xứ phạt vi phạm hành chính hơn 15 tỷ đồng.
Buôn lậu gian lận thương mại là 23 vụ, xử lý 13 đối tượng, thu giữ tăng vật hơn 7 tấn đường cát.
Hơn 20.000 bao thuốc lá ngoại, hơn 1.500 kg pháo các loại, thu giữ gần 22.000 đô la Mỹ và nhiều tăng vật khác.
Đối tượng trong địa bàn là lợi dụng những cái là khu vực hẻo lánh.
Rồi cái thời gian trọng điểm ban đêm ban hôm để mà trốn tránh.
Tìm mọi cách trốn tránh cái sự kiểm tra, kiểm soát và phát hiện.
Của lực lượng bộ đội biên phòng để mà lợi dụng hoạt động.
Với cái kiên quyết và với sự chỉ đạo của Đảng ủy Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh.
Với sự quyết tâm của cán bộ chiến sĩ sẽ tổ chức các lực lượng mật phục, tuần tra.
Đấu tranh kiên quyết với các loại đối tượng.
Tuyên truyền vận động bà con nhân dân trên khu vực biên giới là không tiếp tay.
Cho các đối tượng là vận chuyển hàng lậu, buôn bán, gian lận thương mại qua biên giới.
Trong cao điểm tới, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Tây Ninh.
Sẽ liên tục tăng cường lực lượng nhằm đảm bảo an ninh trật tự khu vực biên giới.
Ngăn chặn và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, trong công tác phòng chống buôn lậu, hàng gian, hàng giả.
Thì vai trò của các cấp chính quyền địa phương cũng đóng vai trò hết sức quan trọng.
Bởi khi mạnh tay kiểm tra xử lý các đầu nậu tiêu thụ trong nước.
Sẽ góp phần giảm nhiệt buôn lậu từ khu vực biên giới.
Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa tiếp nhận một trường hợp tai biến da.
Do châm acid điều trị nám.
Bệnh nhân bị loét mưng mủ và nhiễm trùng nặng hai bên gò má do mua thuốc chứa axit.
Không rõ nguồn gốc để thoa lên mặt trị sạm nám.
Bệnh nhân nữ 44 tuổi ngụ tại Tiền Giang đến khám tại Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm.
Trong tình trạng vùng da hai bên gò má bị thương tổn nặng, trợt da, rỉ dịch mũ vàng đục.
Bệnh nhân cho biết trước đó đã sử dụng một loại thuốc trị sạm nám có chứa axit mua ở chợ.
Sau 3 ngày, vùng da hai gò má bắt đầu khô căng, xuất hiện vết trợt giống như bị bỏng, rỉ dịch.
Bệnh nhân dùng dầu mù u để sát khuẩn vết thương, nhưng sau hơn một tháng tình trạng không cải thiện.
Tại bệnh viện, bác sĩ cho biết bệnh nhân bị nhiễm trùng da kéo dài dẫn đến vết thương không lành.
Trên nền sẹo mất sắc tố.
Loại thuốc trị nám mà bệnh nhân sử dụng có chứa acid phá hủy cấu trúc sinh lý làn da và gây biến chứng.
Đây là các ca tai biến da thường gặp tại bệnh viện do bệnh nhân tự ý mua các thuốc không rõ nguồn gốc để trị sạm nám.
Dẫn đến da bị bỏng phồng rộp gây tổn thương da.